Là huyện đảo xa đất liền, được dự báo là sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp của hoàn lưu của cơn bão.
Huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng đã chủ động các phương án phòng chống cơn bão số 3.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Tại Âu Cảng Bạch Long Vĩ đã có 156 phương tiện với 576 lao động vào neo đậu an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của huyện đã chủ động các phương án phòng chống bão.
Tiếp tục tuyên truyền cho các tàu thuyền còn đang hoạt động trên khu vực biển Bạch Long Vĩ về diễn biến của cơn bão số 3.
Yêu cầu các phương tiện khẩn trương di rời về nơi tránh trú bão an toàn, kiểm đếm toàn bộ số phương tiện trên biển và trong âu cảng.
Các cơ quan đơn vị khu dân cư trên đảo phải thường xuyên theo dõi diễn biến bão đi qua.
Sẵn sàng làm tốt công tác chuẩn bị chẳng chống nhà cửa, kho tàng và hoa màu, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Huyện cũng đã sẵn sàng sơ tán dân, tập trung huy động lực lượng phương tiện.
Chuẩn bị tốt lương thực, thực phẩm và nước uống, sẵn sàng ứng phó với bão số 3.